Trong ngày 9 tháng 11, Tổng cục Thủy lợi, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã tổ chức đoàn công tác đi kiểm tra các công trình hồ đập có nguy cơ mất an toàn tại các tỉnh Tây Nguyên nhằm đưa ra giải pháp để ứng phó với mưa bão.
Theo báo cáo, tỉnh Kon Tum có hơn 540 công trình thủy lợi. Đoàn đã đi kiểm tra tình hình thực tế công tác vận hành một số hồ đập trọng điểm của địa phương.
Qua đánh giá đến thời điểm hiện nay, nước trong các hồ chứa vẫn đang ở mức an toàn. Các đơn vị quản lý hồ đập đã bố trí lực lượng túc trực để phòng chống bão.
Trước tình hình cơn bão số 6 đang diễn biến phức tạp và có khả năng ảnh hưởng mưa lớn tại Tây Nguyên, do vậy, Tổng cục Thủy lợi yêu cầu tỉnh Kon Tum tiến hành rà soát thực trạng tổng thể các hồ chứa nước trên địa bàn.
Qua đó xác định được những công trình và hạng mục hư hỏng để bố trí kinh phí khắc phục sửa chữa ngay.
Đối với các hồ chứa lớn có cửa van, cần chủ động hạ thấp nguồn nước khi có mưa lớn, đồng thời điều tiết xả lũ một cách hợp lý để không gây ngập lụt.